Sau Tết Nguyên đán, các tụ điểm đánh bạc ăn tiền vẫn tiếp tục nở rộ ở miền Tây.
Vào đầu giờ chiều ngày 19 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an thị xã Ngã Năm đã ập và bắt quả tang vụ đánh bài ăn tiền tại nhà bà Phan Thị Nhan.
Ngụ ấp Long Thạnh, xã Tân Long, thị xã Ngã Năm.
Tại hiện trường có 16 đối tượng đang đánh bài ăn thua nhau bằng tiền với hình thức bài binh sáu lá.
Tăng vật thu được gồm các bộ bài và 6 điện thoại di động và số tiền mặt 85 triệu 175 ngàn đồng.
Hiện công an thị xã Ngã Năm đang điều tra thủ lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo đó, trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, tỉnh Sóc Trăng cũng đã phát hiện và giải tán.
Điểm đánh bạc với trên 1.400 người, bắt quả tang 18 vụ đánh bạc với số tiền khá lớn.
Liên quan đến 112 đối tượng.